Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp và chúc mừng ông Kama Mahocha vừa đảm nhận vị trí điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc, trưởng đại diện UNDP tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội tin rằng với bề dày kinh nghiệm của mình, ông Mahucha sẽ góp phần tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc lên một tầm cao mới.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc và UNDP đối với quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đặc biệt trong các lĩnh vực xóa đói giảm nghèo, phòng chống HIV/AIDS, chăm sóc và bảo vệ trẻ em, phòng chống dịch bệnh, thiên tai.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, cải cách hành chính và nâng cao năng lực của Việt Nam trong hội nhập quốc tế, góp phần thúc đẩy phát triển bền vững tại Việt Nam.
Chia sẻ với trưởng đại diện UNDP tại Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội cho biết Quốc hội Việt Nam sẽ nỗ lực góp phần thực hiện thành công.
Các mục tiêu phát triển bền vững trong chương trình nghị sự 2030 mà Liên Hợp Quốc đã thông qua vào tháng 9 năm 2015.
Hiện nay, Quốc hội Việt Nam đã giao chính phủ khẩn trương xây dựng chương trình hành động quốc gia, thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Ông Kamal Malhotra cảm ơn chính phủ Việt Nam hợp tác chặt chẽ hơn 40 năm qua, chia sẻ về việc vừa thống nhất với chính phủ Việt Nam về kế hoạch chiến lược 5 năm tới.
2017-2021, ông Malhotra bày tỏ.
Vọng văn kiện này sẽ được ký sớm để thực hiện, nhấn mạnh Việt Nam là nước đi đầu trong sáng kiến một Liên Hợp Quốc và Quốc hội Việt Nam là cơ quan đại diện cao nhất của nhân dân Việt Nam.
Ông Mahocha bày tỏ mong muốn thúc đẩy sáng kiến này ở Việt Nam, tiếp tục phối hợp cùng Quốc hội Việt Nam trong soạn thảo nhiều văn bản luật.
Cùng với đó, mong muốn đóng góp đưa Việt Nam trở thành một nước có thu nhập trung bình cao.